Theo thống kê của Bộ Y tế, đến nay, khoảng 30% bệnh nhân trên cả nước được khám và điều trị bằng y học cổ truyền. Để phát huy được ưu thế và góp phần cùng y học hiện đại đẩy lùi nhiều bệnh tật.
Bên cạnh đó, thông tư mới đây của Bộ Y tế có hiệu lực từ ngày 15 tháng 4 năm 2019 đã và đang tạo được nhiều điều kiện thuận lợi cho đội ngũ y bác sĩ và bệnh nhân có thẻ bảo hiểm y tế có thêm cơ chế linh hoạt trong khám, chữa và điều trị.
Sau một tuần thực thi thông tư 01 của Bộ Y tế, nhiều bệnh nhân tỏ ra hài lòng vì những thay đổi do thông tư mang lại.
Trước đây, bà Thắm quan niệm một phần thuốc y học cổ truyền được chế biến từ cây thuốc trồng trong nước, phần khác phải nhập khẩu cây thuốc từ Trung Quốc nên chưa tin dùng.
Cũng giống như bà Thắm, nhiều người đã quay lưng lại với thuốc nam và điều trị bằng y học cổ truyền vì chưa có nhận thức đúng đắn về công dụng chữa bệnh của thuốc. Nay thì đã khác.
Từ khi biết được cái bảo hiểm cho chi trả cho chúng tôi.
Tôi khám chữa bệnh về y học cổ truyền Trung ương thì tôi cảm thấy cái đường lối đấy là vô cùng chính đáng ạ.
Đã tạo điều kiện tất cả cho những bệnh nhân khi điều trị về phác đồ Tây y không còn có khả năng điều trị được nữa.
Thì tôi được trở về, các bệnh nhân được trở về Y học cổ truyền Trung ương thì chúng tôi được nâng đỡ và được uống thuốc thấm dần.
Bệnh tật của chúng tôi ngày ngày được thuyên giảm mà sức khỏe cũng rất là ổn định.
Điều trị theo thông tư 01 và Nghị định 34 của Bộ Y tế.
Không những đem đến niềm vui cho người bệnh mà còn đem đến nguồn động viên lớn cho đội ngũ y bác sĩ đang công tác ở những bệnh viện y học cổ truyền.
Thông tư 01 ra đời thì nếu như các cơ sở khám chữa bệnh thực hiện đúng theo cái tinh thần của thông tư.
Thì nó cũng sẽ mang lại cái lợi ích rất lớn, đó là giảm tải được cho cái cơ sở tuyến trên.
Đỡ phải đỡ áp lực chăm sóc người bệnh.
Bác sĩ cũng đã sẽ giảm được cái việc mà thời gian phải trực ban đêm. Đấy. Và cái người bệnh thì cũng sẽ được giảm cái chi phí phải bỏ ra.
Bởi vì là nếu như mà chỉ có nằm điều trị ban ngày thôi thì cái mức tiền giường nó sẽ giảm đi so với là nằm cả 24 trên 24 tiếng.
Từ thực tiễn cho thấy, y học cổ truyền có giá trị rất lớn trong điều trị bệnh.
Thông tư 01 của Bộ Y tế ra đời đầu tiên để hỗ trợ người dân trong khám và điều trị bệnh.
Tiếp nữa, cũng nhằm mục đích giúp y học cổ truyền củng cố được vị trí của mình trong y học.